Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có ý kiến chỉ đạo về kết quả thanh tra công vụ tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương khẩn trương ban hành văn bản quy định về điều kiện, tiêu chuẩn và trình tự, thủ tục bổ nhiệm các chức danh lãnh đạo cấp phòng thuộc sở.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương xem xét miễn nhiệm chức vụ đối với công chức, viên chức, lãnh đạo quản lý không đáp ứng điều kiện tiêu chuẩn.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương tổ chức kiểm điểm, xác định rõ trách nhiệm để có hình thức xử lý đối với các tổ chức cá nhân liên quan đến những vi phạm được phát hiện qua thanh tra theo quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nội vụ ban hành kết luận thanh tra, tổ chức công bố kết luận thanh tra và công khai kết quả thanh tra theo quy định.
Bộ Nội vụ đề xuất việc quy định số lượng cấp phó của đơn vị thuộc cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Chủ động, tăng cường thanh tra công vụ, không để bị động khi đã có thông tin phản ánh, báo cáo từ các cơ quan khác hoặc Thủ tướng Chính phủ giao.
Trước đó, ngày 17 tháng 10 năm 2016, báo Nhân dân có bài viết Chuyện như đùa ở Hải Dương, thông tin phản ánh việc tuyển dụng lao động, đề bạt, bổ nhiệm cán bộ, công chức diễn ra một cách tràn lan thời gian vừa qua.
Tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương. Về việc này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã giao Bộ Nội vụ thực hiện thanh tra công vụ tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.